Hoạt động liên quan đến tín dụng đen cho vay nặng lãi ở khu phố 5, phường Vĩnh Lạc nên tiến hành bắt quả tang. Khi lực lượng công an tiến hành bắt giữ, Lượng đang thu tiền lãi của người vay.
Tại cơ quan công an, Lượng khai nhận từ tháng 2 năm 2023 đến ngày bị bắt, Lượng cho anh TTN, ngụ phố Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá vay 5 triệu với tổng số tiền 400 triệu đồng bằng hình thức tiền đứng.
Lãi suất cho vay theo quy định của Lượng là 1% trên một ngày, tương đương 365% trên một năm và gấp 18,5 lần so với lãi suất quy định.
Cho đến ngày bị công an phát hiện bắt giữ, Lượng đã thu tiền lãi của anh N tổng cộng 345 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định.
Ngày 14 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên xét xử nhóm đối tượng từng là lái xe đưa đón bệnh nhân nhưng có hành vi mua bán nội tạng cơ thể người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hồng, 39 tuổi, quê Thái Nguyên, 15 năm tù. Thàng Văn Thân, 31 tuổi, quê Lào Cai, 13 năm tù. Thái Phúc Bình, 52 tuổi, trú tại Hà Nội, 12 năm tù về tội mua bán, chiếm đoạt mô hoặc bộ phận cơ thể người.
Cùng tội danh trên, bị cáo Đường Khắc Nghĩa, 37 tuổi, quê Thái Bình, lĩnh án 9 năm tù, Nông Văn Thức, 34 tuổi, quê Lào Cai, lĩnh án 9 năm tù và Lê Văn Tứ, 33 tuổi, quê Phú Thọ, lĩnh án 7 năm tù.
Hồ sơ vụ án thể hiện các bị cáo Đường Khắc Nghĩa, Nông Văn Thức, Thàng Văn Thân, Lê Văn Tứ đều làm nghề dịch vụ lái xe đưa đón bệnh nhân tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức nên quen biết nhau.
Quá trình làm việc tại đây, các đối tượng biết có nhiều bệnh nhân bị suy gan, suy thận, có nhu cầu mổ ghép thay gan, thận nên đã tìm kiếm những người có nhu cầu bán gan thận để thỏa thuận việc mua bán nhằm hưởng lợi tiền công môi giới.
Để hợp thức hóa thủ tục, các đối tượng hướng dẫn người có nhu cầu bán gan thận làm thủ tục hiến tặng gan thận, có xác nhận của Ủy ban Nhân dân xã, sau đó nộp đăng ký hiến gan thận tại các bệnh viện lớn ở Hà Nội.
Quá trình môi giới mua bán thận, các bị cáo Nghĩa, Thức, Thần, Tứ có quen biết thêm Nguyễn Phương Hồng và một số cá nhân khác.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 9 năm 2022, các bị cáo đã thực hiện 5 vụ môi giới mua bán thận và một vụ mua bán gan.
Trong đó năm 2022, ông Ninh Văn Hát ở thành phố Hồ Chí Minh cần tìm người hiến gan và đã phải chi số tiền gần 1,8 tỷ đồng để được ghép gan.
Người môi giới trong vụ mua bán này là Thái Phúc Bình, Thàng Văn Thân, Nguyễn Phương Hồng.
Các bị cáo đã đăng tin trên các trang mạng xã hội với nội dung hiến gan thận tuổi đời từ 18 đến 25, nhóm máu ABO giá cao.
Do làm ăn thua lỗ, anh Nguyễn Tuấn Hát có nhu cầu bán gan lấy tiền trả nợ nên vào trang mạng xã hội Facebook hiến gan thận tìm thông tin.
Qua đó anh Hát đã trao đổi gặp Hồng để làm xét nghiệm xác định sự tương thích.
Sau đó anh Hát được hướng dẫn về Ủy ban Nhân dân xã xin xác nhận làm thủ tục hiến gan.
Ca mổ thành công, anh Hát nhận 528 triệu đồng.
Bị cáo Hồng khai các khoản chi phí như viện phí mổ, chi phí xét nghiệm, thuê người chăm sóc cho ca mổ hết 450 triệu đồng.
Số tiền còn lại các bị cáo chia nhau hưởng lợi.
Ngày 14 tháng 3, thông tin từ Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, đơn vị vừa bắt 3 thanh niên trong đường dây cung cấp ma túy cho các con nghiện trên địa bàn thành phố và thu giữ tang vật liên quan cùng súng đạn.
Thông tin ban đầu, qua nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê xác định một số thanh niên có biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy nên tiến hành xác minh.
Đến 11 h 30 phút ngày 12 tháng 3, đơn vị phối hợp với công an phường Thanh Khê Đông kiểm tra hành chính tại nhà của Hồ Hiếu Phong, 22 tuổi, trú phường Thanh Khê Đông.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện ngoài Phong trong nhà còn có Huỳnh Phú Kiên, chú cùng phường và thu giữ nhiều loại ma túy như thuốc lắc, ma túy dạng khay, ma túy nước vui.
Đấu tranh bước đầu, Kiên khai nhận tất cả số ma túy trên là của Kiên nhờ Phong cất giữ để bán cho các con nghiện kiếm lời.
Kiên Phong cũng thừa nhận cùng với Trần Hoàng Phong, 23 tuổi, trú phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, tham gia mua bán ma túy trước đó.
Căn cứ thông tin, tài liệu và lời khai ban đầu, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê thực hiện lệnh tạm giữ Kiên, Hồ Hiếu Phong và Trần Hoàng Phong để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đáng chú ý, quá trình điều tra, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê còn phát hiện tạm giữ một khẩu súng rulo cùng 6 viên đạn dược nhóm này cất giấu để phòng thân.
Vụ việc đang tiếp tục được công an Thanh Khê điều tra mở rộng xử lý theo quy định.
Xin được chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác.
Từ nhiều ngày nay, trên một số tuyến phố Hà Nội như Nguyễn Chí Thanh, Huỳnh Thúc Kháng, Nguyễn Khang, Nguyễn Phong Sắc xuất hiện những điểm bán trứng gà ta treo biển giá chỉ từ 65.000 đồng trên 30 quả.
Giá trứng gà rẻ một cách bất ngờ.
Một gia đình chăn nuôi ở Thanh Oai, Hà Nội cho biết, thương lái mua tại trại giá quá rẻ và còn từ chối nhập hàng nên buộc phải tự giải cứu mình bằng cách mang ra Hà Nội bán lẻ nốt số trứng thương lái bỏ lại.
Với giá hơn 2.000 đồng một quả, được giá hơn so với đổ buôn, đổ lẻ mỗi ngày được 6.000 đến 7.000 quả.
Thời điểm này nhiều hộ chăn nuôi chấp nhận lấy công bù lỗ chứ không dám mong lãi.
Trứng gà ta thương lái thu gom tận trang trại chỉ từ 17.000 đến 18.000 đồng trên 10 quả.
Mức giá này giảm tới gần 1.000 đồng trên một quả so với dịp cận Tết, khiến người chăn nuôi rơi vào khó khăn.
Với giá này, người chăn nuôi những trang trại lớn tập trung ở Vĩnh Phúc, Hòa Bình, Hà Nam sẽ hòa vốn hoặc bù lỗ tùy hộ.
Với thời tiết mùa này nồm ẩm, mỗi ngày cùng với chi phí điện nước, thức ăn, người chăn nuôi còn phải đầu tư thêm hệ thống bảo quản trứng.
Lý giải về tình trạng này, một thương lái chuyên thu gom trứng nhiều năm tại trang trại vận chuyển đi khắp các tỉnh phía Bắc cho biết.
Trứng chủ yếu cung cấp cho bếp ăn ở các công ty xí nghiệp hay tăng ca ăn đêm.
Năm nay kinh tế khó khăn, công ty xí nghiệp ít việc dẫn đến ít tăng ca ăn đêm.
Đầu năm, hàng quán dịch vụ luôn chậm hơn so với thời điểm khác, cộng với hàng tồn của những ngày trong Tết công nhân nghỉ việc.
Người dân cũng có xu hướng đi hội hè nên hầu như không tiêu thụ trứng.
Năm nào cũng mất mấy tháng đầu năm, như năm 2023, tình trạng này kéo dài tới 4 năm tháng, bắt đầu từ sau Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, Festival Phở năm 2024 là sự kiện quảng bá văn hóa.
Ẩm thực phở quy mô toàn quốc do Sở Văn hóa Thể thao Du lịch Nam Định, Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Nam Định.
Báo Nhân dân điện tử phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan tổ chức.
Sự kiện diễn ra từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3 tại quảng trường khách sạn Nam Cường.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định với hàng loạt sự kiện hấp dẫn du khách.
Một trong những điểm nhấn của Festival Phở năm nay chính là hoạt động của 20 nghệ nhân đầu bếp.
Và 30 người phục vụ cùng tạo ra nồi phở khổng lồ thơm ngon đậm vị.
Theo ban tổ chức Festival Phở năm 2024, nồi nước dùng phở khổng lồ 300 lít được ninh từ xương.
Và bột gia vị với nguyên liệu ước chừng 40 kg thịt bò tái, chín, 20 kg rau ớt ăn kèm.
Và các gia vị mang đậm hương vị Việt như mắm, muối, thảo mộc, quế khô, thảo quả, hoa hồi, đinh hương, hạt ngò.
Cũng trong buổi xác lập nồi phở khổng lồ, thực khách sẽ được nghe những nghệ nhân cao niên trong nghề kể chuyện phở xưa.
Được quan sát cách tráng bánh phở thủ công, thưởng thức các loại bánh phở đặc trưng.
Ba miền. Hoạt động này dự kiến sẽ phục vụ 1.000 bát phở cho khách mời, tham quan và du khách tham dự chương trình.
Chủ tịch Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Nam Định, đại diện ban tổ chức Festival Phở năm 2024 cho hay, đến nay công tác.
Chuẩn bị cho Festival Phở năm 2024 đã dần hoàn thiện. Hiện 20 nghệ nhân và đầu bếp đang ninh xương và hôm nay.
Bắt đầu sơ chế thịt. Cùng ngày, các đầu bếp tại làng Vân Cù sẽ tập trung tráng bánh phở.
Tại sự kiện năm nay, Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Nam Định cũng sẽ cấp chứng nhận chính thức 45 hội.
Viên làng Vân Cù, Nam Trực, Nam Định được sử dụng thương hiệu Phở Cồ đang hoạt động trên toàn quốc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.